Luật tạm giữ tạm giam đã thể hiện đầy đủ tinh thần hiến pháp năm.
2013. Nhân dịp kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Đại tướng Trần Đại Quang, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã có bài viết xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch, vững mạnh.
Xứng đáng là lực lượng nòng cốt trong sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Tiếp tục thông tin về phiên họp thứ 40 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Trong buổi sáng nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về hai dự án luật.
Có liên quan đến lực lượng công an nhân dân, gồm luật tổ chức cơ quan điều tra hình sự.
Và luật tạm giữ tạm giam.
Đặc biệt, dự thảo luật tạm giữ tạm giam đã nhận được sự đồng tình cao của các đại biểu.
Thưa ủy quyền của ban soạn thảo dự án luật tạm giữ tạm giam.
Thượng tướng Lê Quý Vương, Thứ trưởng Bộ Công an, đơn vị chủ trì soạn thảo dự án luật.
Đã trình bày trước Ủy ban Thường vụ Quốc hội về những điều chỉnh.
Một số điểm mới đã được hoàn thiện sau khi tiếp thu những ý kiến của các đại biểu.
Tại kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa 13.
Tại phiên họp, đa số các ý kiến đều đề nghị về cơ bản giữ mô hình quản lý nhà tạm giữ.
Trại tạm giam như hiện nay do Bộ Công an quản lý.
Nhiều ý kiến nhận định dự thảo luật lần này đã được tổ chức hết sức công phu.
Phù hợp với thực tiễn.
Đặc biệt là đã có những quy định mang tính nguyên tắc, đảm bảo quyền con người.
Cụ thể hóa tinh thần của Hiến pháp năm 2013. Chứ tôi đọc kỹ lại tôi thấy mình cũng.
Chế độ ăn uống, ví dụ như người chưa thành niên mình còn tăng thêm phần ăn cho người chưa thành niên, rồi còn được thăm gấp đôi lần những người bình thường, rồi báo chí, rồi thậm chí được xem một số chương trình truyền hình. Đọc kỹ lại thì tôi thấy là cái tính nhân văn và cái thay đổi mình so với điều kiện tạm giữ tạm giam hiện hành là tôi thấy rất là tích cực. Đồng tình với dự thảo luật, nhiều ý kiến cũng đề nghị ban soạn thảo.
Cần ra soát để phù hợp và thống nhất với các luật hiện hành như Bộ luật Tố tụng hình sự.
Bên cạnh đó, có ý kiến đề nghị ban soạn thảo nên bổ sung và cụ thể hơn.
Một số quy định về đảm bảo quyền con người trong dự thảo luật. Trong này người ta có nói vấn đề gặp thân nhân thì tôi đồng ý như thế. Nhưng mà tôi muốn một cái cao hơn cơ. Cái thân nhân là ví dụ như cha mẹ, vợ con, nó thiêng liêng lắm. Thì người ta được gặp nó như thế nào thì ta phải có một cái quy định rất rõ. Tôi cho phép anh.
Những cái chỗ này cần phải chi tiết để người ta thấy rằng nhà nước ta vẫn đảm bảo những cái quyền rất là cơ bản của con người. Trước đó, trong ngày làm việc hôm nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng đã thảo luận về dự án luật tổ chức cơ quan điều tra hình sự. Nhiều ý kiến đều tán thành với việc giao thẩm quyền điều tra ban đầu cho cơ quan kiểm ngư.
Viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã có bài viết.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch vững mạnh, xứng đáng là lực lượng nòng cốt.
Trong sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự.
Trong chương trình thời sự hôm nay, chúng tôi xin trân trọng giới thiệu nội dung chính của bài viết này.
Mời quý vị, các đồng chí và các bạn cùng theo dõi.
Mở đầu bài viết, Bộ trưởng Trần Đại Quang khẳng định.
Cách mạng tháng 8 năm 1945 thành công, cùng với sự ra đời của chính quyền cách mạng non trẻ.
Lực lượng Công an Nhân dân được thành lập.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng và Chủ tịch Hồ Chí Minh kính yêu.
Được nhân dân hết lòng thương yêu, đùm bọc, giúp đỡ.
Lực lượng công an nhân dân đã vượt qua muôn vàn khó khăn, thử thách, đoàn kết, tận tụy trong công tác.
Dũng cảm, mưu trí, sáng tạo trong chiến đấu, góp phần đánh thắng mọi âm mưu, hoạt động chống phá tinh vi.
Xảo quyệt, thâm độc của các thế lực thù địch, phản động và các loại tội phạm.
Bảo vệ vững chắc an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự, an toàn xã hội trong mọi tình huống.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Đồng chí Bộ trưởng nhấn mạnh, lịch sử 70 năm Công an Nhân dân khẳng định sự lãnh đạo sáng suốt, đúng đắn của Đảng.
Trong việc vận dụng những nguyên lý của chủ nghĩa Mác Lênin và tư tưởng Hồ Chí Minh.
Vào cuộc đấu tranh bảo vệ an ninh, trật tự và xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch, vững mạnh.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Ở mỗi giai đoạn cách mạng, căn cứ tình hình, mục tiêu, yêu cầu, nhiệm vụ chính trị của Đảng, nhà nước.
Nhiệm vụ bảo vệ an ninh, trật tự của đất nước, Đảng ta luôn đề ra các chủ trương, định hướng xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Các quan điểm, chủ trương của Đảng về công tác xây dựng lực lượng công an nhân dân liên tục được bổ sung, phát triển.
Phù hợp với yêu cầu, nhiệm vụ công tác đảm bảo an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự, an toàn xã hội của đất nước.
Trong từng thời kỳ và được khẳng định qua các kỳ đại hội của Đảng.
Quán triệt và nắm vững quan điểm đổi mới của Đảng, Đảng ủy Công an Trung ương và Bộ Công an xác định công tác xây dựng Đảng.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch vững mạnh là nhiệm vụ then chốt nhằm đáp ứng yêu cầu bảo vệ an ninh trật tự.
Trong tình hình mới, cấp ủy, lãnh đạo, chỉ huy công an các cấp thường xuyên tăng cường công tác giáo dục chính trị.
Tư tưởng, giáo dục truyền thống cách mạng, lấy xây dựng bản lĩnh chính trị, lòng trung thành tuyệt đối với Đảng là mục tiêu hàng đầu.
Để giáo dục, rèn luyện cán bộ, đảng viên.
Từ thực tiễn công tác xây dựng lực lượng công an nhân dân 70 năm qua, đồng chí Bộ trưởng Trần Đại Quang đã chỉ ra một số bài học kinh nghiệm.
Thứ nhất, công tác xây dựng lực lượng công an nhân dân phải luôn đặt dưới sự lãnh đạo trực tiếp, tuyệt đối về mọi mặt của Đảng.
Sự quản lý, điều hành tập trung, thống nhất của nhà nước, đồng thời bám sát thực tiễn bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự.
An toàn xã hội trong từng thời kỳ cách mạng để đề ra mục tiêu, yêu cầu, nhiệm vụ phù hợp, tranh thủ được sự ủng hộ, phối hợp.
Hiệp đồng, giúp đỡ của cả hệ thống chính trị, các ngành, các cấp và nhân dân.
Thứ hai, phải luôn bảo đảm giữ đúng nguyên tắc, phát huy dân chủ, trí tuệ tập thể của cấp ủy gắn với trách nhiệm trực tiếp của thủ trưởng đơn vị.
Chống bảo thủ, độc đoán, cục bộ, chủ quan, duy ý chí, xây dựng lực lượng công an nhân dân đồng bộ, toàn diện trên các mặt chính trị, tư tưởng và tổ chức.
Trong đó, công tác giáo dục chính trị, tư tưởng là nhiệm vụ trọng tâm hàng đầu, công tác xây dựng Đảng là nhiệm vụ then chốt và công tác cán bộ là khâu đột phá.
Thứ ba, thường xuyên chăm lo xây dựng đội ngũ cán bộ, chiến sĩ, đặc biệt là đội ngũ lãnh đạo chỉ huy, thực sự gương mẫu, tiêu biểu về mọi mặt.
Có đủ năng lực, trình độ, trí tuệ, phẩm chất, đạo đức cách mạng, có lối sống trong sạch, có đủ uy tín, năng lực xây dựng nội bộ đơn vị đoàn kết, thống nhất, đủ sức chiến đấu, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ chính trị được giao.
Thứ tư, chú trọng đào tạo, bồi dưỡng đội ngũ cán bộ làm công tác xây dựng lực lượng có tâm trong sáng, có tinh thần trách nhiệm cao trong công việc.
Có năng lực tổ chức thực hiện và trình độ đáp ứng yêu cầu ngày càng cao của công tác xây dựng lực lượng công an nhân dân. Quan tâm công tác tổng kết thực tiễn, nghiên cứu lý luận.
Trên cơ sở kế thừa những thành tựu, kinh nghiệm đã đạt được, phát triển đổi mới những mặt công tác xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Đáp ứng yêu cầu, nhiệm vụ chính trị trong từng giai đoạn cách mạng.
Thứ năm, thường xuyên tiến hành công tác thanh tra, kiểm tra việc thực hiện các quy chế, quy trình về các mặt công tác xây dựng lực lượng của công an các đơn vị địa phương.
Kịp thời phát hiện những hạn chế, yếu kém để khắc phục, sửa đổi, bổ sung, chấn chỉnh cho phù hợp với yêu cầu, đòi hỏi thực tiễn công tác xây dựng lực lượng trong từng thời kỳ.
Đồng thời với việc giữ vững nguyên tắc, tuân thủ quy trình công tác, cần xử lý nghiêm minh những sai phạm trong công tác xây dựng lực lượng, quan tâm cải tiến.
Đổi mới lề lối làm việc, tác phong công tác, cải cách thủ tục hành chính, các quy chế, quy trình trên các mặt công tác xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thời gian tới, trên thế giới hòa bình, hợp tác để phát triển vẫn là xu thế chủ đạo, nhưng tình hình tiếp tục diễn biến phức tạp, tiềm ẩn nhiều yếu tố gây mất ổn định, khó lường.
Các thế lực thù địch, phản động tăng cường chống phá bằng nhiều thủ đoạn tinh vi, xảo quyệt, thâm độc hơn nhằm xóa bỏ vai trò lãnh đạo của Đảng và chế độ xã hội chủ nghĩa ở nước ta.
Tác động của mặt trái cơ chế thị trường và hội nhập quốc tế ngày càng bộc lộ rõ.
Những biểu hiện suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống, sự xuống cấp về văn hóa, đạo đức và những bức xúc trong xã hội có chiều hướng gia tăng.
Để góp phần giữ vững ổn định chính trị xã hội, bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự, an toàn xã hội đặt ra rất nặng nề.
Đòi hỏi lực lượng công an nhân dân phải tiếp tục nỗ lực phấn đấu, xứng đáng với vai trò nòng cốt trong sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự, an toàn xã hội, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Với tinh thần đó, đồng chí Bộ trưởng yêu cầu lực lượng Công an Nhân dân cần tiếp tục tăng cường giáo dục chủ nghĩa Mác Lênin và tư tưởng Hồ Chí Minh.
Đường lối, chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước cho cán bộ, chiến sĩ công an nhằm nâng cao bản lĩnh chính trị, lập trường, quan điểm của giai cấp công nhân.
Kiên định mục tiêu, lý tưởng xã hội chủ nghĩa, tuyệt đối trung thành với Đảng, Tổ quốc và nhân dân, tạo sự thống nhất về nhận thức, tư tưởng và hành động của mỗi cán bộ, đảng viên, chiến sĩ.
Tiếp tục siết chặt kỷ luật, kỷ cương, xây dựng nếp sống, ứng xử văn hóa, tác phong chính quy trong toàn lực lượng.
Mỗi cán bộ, đảng viên, chiến sĩ công an cần thường xuyên tu dưỡng, rèn luyện phẩm chất đạo đức cách mạng, nâng cao trình độ chuyên môn nghiệp vụ.
Nêu cao ý chí cách mạng tiến công, sẵn sàng phấn đấu, hy sinh vì sự nghiệp cách mạng cao cả của Đảng, của dân tộc.
Bên cạnh đó, lực lượng công an phải tăng cường mối quan hệ gắn bó mật thiết với nhân dân, chú trọng vận động nhân dân tích cực tham gia bảo vệ an ninh, trật tự và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Công an các cấp phải lắng nghe ý kiến của nhân dân, có cơ chế để kiểm tra, giám sát, đánh giá tinh thần, thái độ phục vụ nhân dân.
Trước hết, ở các bộ phận thường xuyên quan hệ, tiếp xúc và giải quyết công việc liên quan đến người dân.
Trên cơ sở đó, tiếp tục cải cách hành chính, đổi mới lề lối làm việc để thực sự gần dân.
Làm cho nhân dân ngày càng tin yêu, giúp đỡ lực lượng công an.
Trong công tác, chiến đấu, cán bộ, đảng viên, chiến sĩ công an phải luôn nêu cao ý thức tổ chức kỷ luật.
Kiên quyết chống các biểu hiện thiếu trách nhiệm, vô cảm trước yêu cầu chính đáng của người dân.
Chủ động, tích cực khắc phục những hạn chế, thiếu sót làm tổn hại đến mối quan hệ giữa nhân dân với lực lượng công an.
Mỗi cán bộ, chiến sĩ, mỗi đơn vị công an phải là niềm tự hào, niềm tin của nhân dân.
Thể hiện được bản chất cách mạng của Đảng, ý chí và sức mạnh của nhân dân.
Với truyền thống anh hùng vẻ vang và bản chất cách mạng tốt đẹp được hun đúc, tôi luyện 70 năm qua.
Toàn lực lượng Công an Nhân dân nguyện tiếp tục phát huy những chiến công, thành tích xuất sắc đã đạt được.
Hăng hái đi đầu trong các phong trào thi đua yêu nước, phong trào học tập, thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy.
Dấy lên trong toàn lực lượng phong trào thi đua sôi nổi, rộng khắp, liên tục, hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Xứng đáng với sự tin cậy của Đảng, nhà nước và sự tin yêu của nhân dân.
Chiều nay, Đại tướng Trần Đại Quang, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã có buổi gặp mặt thân mật.
Đoàn đại biểu cấp cao Bộ Nội vụ Campuchia do Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Nội vụ Vương quốc Campuchia.
Sadek Rose Lamsaken dẫn đầu sang dự lễ kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Và 10 năm Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tại buổi gặp mặt, Bộ trưởng Bộ Công an Trần Đại Quang nhiệt liệt.
Đoàn đại biểu cấp cao Bộ Nội vụ Campuchia sang dự lễ kỷ niệm truyền thống lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Nhấn mạnh sự có mặt của các đại biểu cấp cao Bộ Nội vụ Campuchia đã mang đến cho lực lượng công an Việt Nam.
Tình cảm thân thiết, sự động viên cổ vũ to lớn trong dịp kỷ niệm này.
Đồng thời khẳng định trong suốt chặng đường 70 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành.
Công an Nhân dân Việt Nam luôn có sự hợp tác, giúp đỡ của chính phủ, nhân dân và Bộ Nội vụ Vương quốc Campuchia.
Hai bên đã có sự hợp tác toàn diện trên tất cả các lĩnh vực, lập nhiều chiến công và thành tích xuất sắc.
Góp phần đảm bảo tình hình an ninh chính trị, an ninh trật tự giữa hai nước Việt Nam và Campuchia.
Thay mặt đoàn, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Nội vụ Vương quốc Campuchia Samdech Krahom Sakheng.
Bày tỏ vui mừng trước sự trưởng thành lớn mạnh của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam trong 70 năm qua.
Chúc lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam không ngừng lớn mạnh, phát triển toàn diện về mọi mặt.
Thực hiện tốt nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự của đất nước.
Mong muốn Bộ Nội vụ Campuchia và Bộ Công an Việt Nam tiếp tục thúc đẩy mối quan hệ hợp tác sâu rộng.
Lâu dài trong tất cả các lĩnh vực, tăng cường trao đổi về những vấn đề hai bên cùng quan tâm.
Tin tưởng mối quan hệ láng giềng tốt đẹp, hữu nghị truyền thống giữa hai nước nói chung.
và giữa hai lực lượng nói riêng ngày càng được củng cố và phát triển.
Cũng trong chiều nay tại Hà Nội, Đại tướng Trần Đại Quang, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã có buổi tiếp xã giao đoàn đại biểu cấp cao Bộ Nội vụ Cuba và đoàn Bộ trưởng Bộ Nội vụ Singapore.
Đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Bộ trưởng Bộ Công an Trần Đại Quang chào mừng đoàn đại biểu cấp cao Bộ Nội vụ.
Do đồng chí Carlos Fernández Gondin, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng thứ nhất Bộ Nội vụ Cuba.
Dẫn đầu sang thăm và dự lễ kỷ niệm cấp quốc gia 70 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân.
Và 10 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Bộ trưởng đánh giá cao mối quan hệ hữu nghị truyền thống tốt đẹp giữa hai nước anh em Việt Nam Cuba nói chung.
Giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Cuba nói riêng ngày càng được củng cố và phát triển toàn diện.
Hai bên đã tăng cường hợp tác trong đấu tranh phòng chống tội phạm, bảo vệ an ninh trật tự trên tất cả các hoạt động.
Thay mặt Bộ Nội vụ Cuba, đồng chí Thứ trưởng Carlos Fernandez Goldin bày tỏ niềm vinh dự được vui mừng trở lại thăm Việt Nam.
Và dự lễ kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân, 10 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Chúc mừng Bộ Công an Việt Nam tròn 70 năm và đánh giá cao những thành tựu hai bên đã đạt được trong thời gian vừa qua.
Khẳng định thời gian tới, Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Cuba sẽ tiếp tục tăng cường mối quan hệ hợp tác toàn diện.
Góp phần quan trọng trong đảm bảo an ninh quốc gia, trật tự an toàn.
Xã hội của hai nước. Nhận lời mời của Bộ Công an Việt Nam, đoàn đại biểu cấp cao Bộ Nội vụ Singapore do Bộ trưởng Văn phòng Thủ tướng.
Bộ trưởng thứ hai Bộ Nội vụ và Bộ Ngoại giao, ngài Masagut Yukili dẫn đầu đã sang dự lễ kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam.
Và 10 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tại buổi tiếp, Bộ trưởng Bộ Công an chào mừng đoàn đại biểu cấp cao Bộ Nội vụ Singapore và nhấn mạnh đây là niềm vinh dự.
Động viên sâu sắc đối với lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Góp phần làm sâu sắc quan hệ gắn bó và hợp tác toàn diện có hiệu quả giữa hai bên, là bước tiến trong việc phát triển mối quan hệ hữu nghị giữa hai nước.
Bộ trưởng cũng đánh giá cao sự giúp đỡ của Bộ Nội vụ Singapore đối với Bộ Công an Việt Nam trong thời gian vừa qua.
Và đây là cơ sở để hai bên tiếp tục chủ động thúc đẩy triển khai các nội dung hợp tác với đối tác hữu quan của Singapore trên các lĩnh vực trao đổi đoàn và tiếp xúc cấp cao.
Đẩy mạnh hợp tác trên tất cả các lĩnh vực, nhất là thực thi pháp luật và phòng chống tội phạm.
Phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, đào tạo nâng cao năng lực cán bộ.
Đồng thời nhấn mạnh trong tình hình hiện nay, hai bên cần phải tăng cường hợp tác trong đấu tranh chống xu thế hóa việc sử dụng ma túy ở một số nước.
Nhằm góp phần đảm bảo an ninh ở mỗi nước và làm sâu sắc thêm quan hệ đối tác chiến lược giữa hai nước.